Thưa quý vị, sáng nay các đại biểu tham dự kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 tiếp tục thảo luận.
Tại hội trường về tình hình kinh tế xã hội và công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều đại biểu kiến nghị chính phủ sớm ban hành các gói hỗ trợ người lao động tự do.
Và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine covid mười chín, nghiên cứu triển khai việc tiêm mũi thứ ba.
Nhiều đại biểu Quốc hội tập trung thảo luận, đánh giá tác động của đại dịch COVID-19.
Đến các lĩnh vực kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh, đánh giá cao các giải pháp của trung ương và địa phương.
Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho người dân, doanh nghiệp, đề xuất các giải pháp đảm bảo an sinh xã hội.
Việc làm, chăm lo sức khỏe và đời sống nhân dân trong bối cảnh dịch bệnh.
Sau đợt dịch lần thứ tư, người dân lao động sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh phía Nam trở về quê đông, khó kiểm soát và quản lý.
Có nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh phức tạp, số ca mắc những ngày gần đây vẫn tăng.
Chi phí xét nghiệm còn nhiều bất cập.
Đề nghị Chính phủ nên xem xét chỉ đạo sớm đánh giá lại quy định tạm thời.
Về việc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả với dịch bệnh COVID-19.
Để có điều chỉnh phù hợp, kiểm soát tốt hơn tình hình dịch bệnh để giảm số ca mắc.
Giảm số ca tử vong trong tình hình dịch bệnh còn diễn biến phức tạp như hiện nay.
Đẩy nhanh chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng chống COVID-19.
Sớm triển khai tiêm chủng cho người dưới 18 tuổi để tạo miễn dịch cộng đồng.
Đồng thời quan tâm hỗ trợ chuyển giao công nghệ, đầu tư nghiên cứu, bào chế và sản xuất vaccine trong nước.
Để chúng ta có thể chủ động nguồn cung, tự chủ vaccine trong việc thực hiện chiến lược.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Lân Hiếu, đoàn Bình Định kiến nghị khẩn trương ứng dụng tin học công nghệ.
Trong theo dõi điều trị người mắc covid mười chín trên phạm vi toàn quốc.
Không để riêng một bộ chủ trì trong triển khai lĩnh vực quan trọng này.
Hội đồng nghiệm thu phần mềm phải có các chuyên gia có kinh nghiệm, tâm huyết trong lĩnh vực y tế.
Công an, quân đội và người đang trực tiếp tham gia chống dịch.
Sau khi thử nghiệm hoàn chỉnh, cần triển khai đồng bộ trên diện rộng.
Tránh hiện tượng đầu voi đuôi chuột của những phần mềm mang tiếng là của quốc gia trước đây.
Rào cản lớn nhất theo tôi chính là cơ quan quản lý nhà nước chưa thống nhất các quy định.
Quy trình chưa tường minh dẫn đến hiệu quả còn quá kém khiêm tốn với tiềm năng to lớn của công nghệ thông tin.
Theo cá nhân tôi, nên lấy tiêu chí đơn giản và rộng mở để triển khai ứng dụng thông tin.
Đơn giản là để bất cứ người dân nào có thể sử dụng được, thời gian nạp dữ liệu ngắn nhất và rộng mở.
Có thể thích ứng với tích hợp với tất cả các phần mềm đã, đang và sẽ triển khai trong tương lai.
Đại biểu Quốc hội cũng kiến nghị chính phủ đẩy mạnh xã hội hóa trong công tác phòng chống dịch.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát, kiểm toán.
Phòng ngừa tham nhũng tiêu cực trong công tác đầu tư.
Mua sắm chi phí cho phòng chống dịch và các gói an sinh xã hội.
Bổ sung các chế độ chính sách đối với lực lượng y tế tuyến đầu chống dịch.
Thưa quý vị, Ngày pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam đã được công an các đơn vị địa phương.
Tích cực hưởng ứng với những hoạt động cụ thể, thiết thực và sáng tạo.
Qua đó đã lan tỏa mạnh mẽ tinh thần, mục đích, ý nghĩa của ngày pháp luật trong công an nhân dân.
Góp phần nâng cao nhận thức.
Ý thức trách nhiệm, tinh thần thượng tôn bảo vệ pháp luật của mọi công dân nói chung.
Của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nói riêng.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ hưởng ứng Ngày pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trong Công an Nhân dân năm hai nghìn.
Cùng dự buổi lễ có các đồng chí Thứ trưởng Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh.
Việc Quốc hội chọn ngày 9 tháng 11 là ngày pháp luật của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Có ý nghĩa chính trị pháp lý quan trọng nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật.
Giáo dục ý thức thượng tôn pháp luật cho mọi người trong xã hội.
Xây dựng niềm tin, tình cảm, thái độ ứng xử, ý thức bảo vệ pháp luật của toàn dân.
Đề cao giá trị con người, xây dựng nhân cách, ý thức làm chủ, tôn trọng kỷ luật, tự do trong khuôn khổ pháp luật.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn coi trọng, quan tâm đặc biệt đến công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Chỉ đạo nghiên cứu xây dựng hàng trăm văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Tạo khuôn khổ pháp lý ngày càng hoàn chỉnh để lực lượng công an nhân dân thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân. Để tiếp tục phát huy vai trò, ý nghĩa thiết thực, hiệu quả của việc tổ chức các hoạt động hưởng ứng Ngày pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, góp phần tiếp tục.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa kiến tạo, liêm chính, hành động và xây dựng bộ máy nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa tinh gọn, hiệu lực hiệu quả. Công an các đơn vị địa phương cần tập trung tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo, công tác nghiên cứu xây dựng hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật về an ninh trật tự, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên.
đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương
Xây dựng xã hội dân chủ kỷ cương, an toàn, lành mạnh có ý nghĩa rất quan trọng, đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Luôn tích cực học tập, nâng cao trình độ, năng lực thực thi hiến pháp, pháp luật, nêu cao gương mẫu trong việc chấp hành, bảo vệ hiến pháp, pháp luật.
Xác định toàn bộ các ngày trong năm đều là ngày pháp luật, từ đó lan tỏa tinh thần thượng tôn pháp luật, trở thành nếp sống văn hóa, văn minh của mỗi người dân.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã phát động triển khai thực hiện đề án nâng cao hiệu quả công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Gắn với vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Quý vị thân mến, với vị trí vai trò là lực lượng vũ trang nhân dân làm nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật.
Thời gian vừa qua, Bộ Công an đã tập trung chủ động nghiên cứu, xây dựng và hoàn thiện hệ thống quy phạm pháp luật.
Về an ninh trật tự phù hợp với hiến pháp năm 2013, góp phần tạo cơ sở pháp lý vững chắc toàn diện cho sự nghiệp xây dựng.
Nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân trong giai đoạn mới.
Cùng với đó là rất nhiều nỗ lực nhằm đưa các quy định pháp luật thực sự đi vào cuộc sống, vào thực tiễn công tác chiến đấu.
Để mỗi đạo luật, mỗi quy phạm pháp luật trở thành vũ khí sắc bén trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đây là những cái dự án luật rất là cần thiết của đòi hỏi thực tế trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi đã có một cái sự chủ động ngay từ đầu.
Còn về việc làm tới thì chúng tôi cũng có cái nền tảng của trong một cái việc phối hợp trong cái nhiệm kỳ khóa 14.
Thì khóa 15 này chúng tôi sẽ phát huy những cái mặt làm được, rút kinh nghiệm những cái mặt là chúng ta còn cái tồn tại để chúng ta thực hiện là tốt hơn.
Với cái tiếp thu rất là nghiêm túc đầy đủ của các đại biểu Quốc hội, các cơ quan và nhân dân.
Thì cái dự thảo luật lần này đánh giá từ đánh giá tác động các phần lý luận và thực tiễn, rồi cái bản dự thảo luật đã sát với tình hình thực tế.
Và cũng so sánh với các cái văn bản luật.
Tương tự như của các nước mà có, đặc biệt là có nền văn hóa tương đương với chúng ta như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Trung Quốc.
Thì chúng tôi thấy rằng là đáp ứng được cái yêu cầu mà mục tiêu cao nhất của luật là phòng ngừa tai nạn.
Mang lại cái sức khỏe, tính bảo vệ sức khỏe, tính mạng và tài sản cho người khi tham gia giao thông.
Xây dựng hoàn thiện pháp luật, tạo hành lang pháp lý chặt chẽ trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Bộ Công an cũng đề ra nhiều giải pháp cụ thể.
Để nâng cao hiệu quả công tác phổ biến, giáo dục pháp luật, bảo đảm trọng tâm, trọng điểm, đặc biệt là đối với các đối tượng đặc thù.
Đề án của chính phủ về tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho người đang chấp hành án phạt tù.
Người mới ra tù tái hòa nhập cộng đồng, thanh thiếu niên vi phạm pháp luật giai đoạn 2018-2021 đã cho thấy những chuyển biến rõ nét.
Hiện nay, cả nước có trên 200.000 người chấp hành xong án phạt tù trong diện cần thiết tổ chức công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Và thực.
Tế cho thấy, tỷ lệ tái phạm những năm gần đây đã được kiềm chế và kéo giảm chỉ còn.
1,5%. Qua theo dõi, công an các đơn vị địa phương đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đến nay có gần 300 mô hình tiêu biểu về tái hòa nhập cộng đồng được xây dựng và nhân rộng thành hàng ngàn mô hình hoạt động có hiệu quả.
Quy mô phạm vi ở cả ba cấp, cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh và nhiều hình thức đa dạng phong phú.
Bộ Tư pháp cũng đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương phối hợp chặt chẽ với cơ quan tư pháp cung cấp để triển khai có hiệu quả hoạt động phối hợp phổ biến giáo dục pháp luật.
Đáp ứng yêu cầu nâng cao hiệu quả công tác thi hành pháp luật, góp phần xây dựng và hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Vâng thưa quý vị, xây dựng pháp luật và tổ chức thi hành pháp luật vẫn là hai nhiệm vụ trọng tâm.
Mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an sẽ tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh, đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Và trên tinh thần nghiên cứu một cách tổng thể, toàn diện các vấn đề lý luận, thực tiễn và yêu cầu hoàn thiện thể chế pháp luật, tổ chức thi hành pháp luật liên quan đến công tác công an, cải cách hành chính, tư pháp, đảm bảo xây dựng thành công nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Về nội dung này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí Bộ trưởng, đồng chí có thể cho biết một cách cụ thể hơn, thời gian tới lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục tham gia và thể hiện vai trò như thế nào trong việc xây dựng nhà nước pháp quyền ạ?
Tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa kiến tạo, liêm chính, hành động và xây dựng bộ máy nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa tinh gọn, hiệu lực hiệu quả là một trong những nội dung quan trọng của chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm giai đoạn 2021-2030 đã được Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng xác định.
Trong thời gian tới, để góp phần tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, lực lượng công an.
Nhân dân cần bám sát các cái định hướng chung của Đảng và chức năng nhiệm vụ của Công an Nhân dân để tập trung triển khai một số những cái nội dung trọng điểm.
Thứ nhất là sẽ tổ chức nghiên cứu một cách tổng thể toàn diện các cái học thuyết, lý luận và lịch sử về nhà nước, nhà nước pháp quyền.
Đặc biệt là chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước pháp quyền và xây dựng nhà nước pháp quyền ở Việt Nam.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
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an ban hành các cái chiến lược, các cái văn bản để chỉ đạo nhằm thống nhất nhận thức, hành động trong toàn lực lượng.
Những cái vấn đề lý luận và thực tiễn cần được cụ thể hóa trong các cái văn bản pháp luật liên quan đến việc thực hiện cái chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Công an nhân dân, đáp ứng cái yêu cầu xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, bảo đảm tuân thủ các nguyên tắc thượng tôn pháp luật, bình đẳng, dân chủ, công khai, minh bạch, chuyên nghiệp và thúc đẩy đổi mới, sáng tạo, phục vụ nhân dân và cái sự phát triển của đất nước.